다 좋은 그런 일이라고 생각합니다. 우리가 충분한 이야기를 좀 더 할 시간을 주셨으면 좋겠습니다. 우린 1분이라도 귀중하니까. Đó có thể là lần đầu tiên Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un có cuộc trả lời phỏng vấn chính thức với báo chí quốc tế.
Nhìn lại gần 70 năm kể từ khi cuộc chiến tranh Triều Tiên nổ ra và những nỗi ám ảnh của vũ khí hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên mới thấy rằng.
Đó là cả một chặng đường rất dài để hai nhà lãnh đạo của Hoa Kỳ và Triều Tiên có thể ngồi lại với nhau tại Hà Nội để bàn về hòa bình và phi hạt nhân hóa.
Họ đã dành cho nhau những lời nói tốt đẹp và đầy tôn trọng.
Thậm chí đã có những phân tích của các chuyên gia ngôn ngữ hình thể cho thấy nhà lãnh đạo Donald Trump và Kim Jong Un đã cố gắng thể hiện vẻ ngoài thân thiện trong lần gặp nhau thứ hai này.
Tuy nhiên, dường như tất cả những nỗ lực đó là chưa đủ khi hai bên chạm tới những vấn đề cốt lõi nhất.
Họ muốn cơ bản gỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp cấm vận và chúng tôi không thể làm thế.
Họ sẵn sàng gỡ bỏ phần lớn các.
Cơ sở hạt nhân mà chúng tôi yêu cầu. Nhưng chúng tôi không thể gỡ bỏ hết cấm vận để đổi lấy điều đó.
Chúng tôi sẽ cần tiếp tục thảo luận thêm để xem thế nào.
Chúng tôi phải rời khỏi một thỏa thuận như vậy.
Chúng tôi đã yêu cầu gỡ bỏ một phần các lệnh cấm vận vốn ảnh hưởng tới kinh tế và đời sống của người dân.
Chúng tôi đã đề xuất dỡ bỏ 5 lệnh cấm vận được ban hành từ năm hai nghìn.

Chúng tôi đã đưa ra đề xuất về những biện pháp phi hạt nhân hóa lớn nhất mà chúng tôi có thể đưa ra với phía Mỹ tại thời điểm này.
Dựa trên tương quan của sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Tuy rất khó để thêm một cơ hội rõ ràng cho Hoa Kỳ và Triều Tiên như tại hội nghị thượng đỉnh ở Hà Nội.
Song Bình Nhưỡng sẽ giữ vững các đề xuất của mình trong các cuộc hội đàm với Mỹ trong tương lai. 미국이 우리의 제안을 수용할 준비가 되어 있지 않다는 것이 명백해져.
Không có thỏa thuận nào được ký kết.
Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là không có thông điệp về hòa bình được đưa ra tại hội nghị này.
Tôi nghĩ điều tích cực mà Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định mối quan hệ cá nhân của ông với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un rất tốt.
Và sẽ không áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên, cũng như tiến hành tập trận chung với Hàn Quốc.
Trong khi đó, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un cũng sẽ không thử tên lửa thêm nữa.

chủ tịch triều tiên kim jong un cũng sẽ không thử tên lửa thêm nữa
Như cả hai nhà lãnh đạo Triều Tiên và Hoa Kỳ đều nói ngay từ đầu thì cuộc gặp gỡ đôi khi thế giới sẽ phải cần kiên nhẫn hơn nữa.
Bởi câu chuyện này sẽ còn liên quan tới nhiều đối tác trong khu vực với những tính toán về lợi ích có thể khác nhau.
Dù vậy thì tất cả đều thống nhất rằng những cuộc đối thoại rất tốt đẹp và mang tính xây dựng tại Hà Nội vừa qua.
Sẽ cần được tiếp tục duy trì để mở ra cơ hội thúc đẩy tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên trong một tương lai không xa.
Nhật Bản hoàn toàn ủng hộ việc Tổng thống Donald Trump quyết định không dễ dàng thỏa hiệp.
Đồng thời tiếp tục các cuộc thảo luận hiệu quả và kêu gọi Triều Tiên thực hiện hành động cụ thể.
Tôi tin rằng những kết quả vừa qua tạo tiền đề cho những thỏa thuận tương lai.
Bây giờ, vai trò của chúng tôi càng trở nên quan trọng.
Chính quyền của tôi sẽ hợp tác chặt chẽ với Mỹ và Triều Tiên bằng mọi cách giúp họ đi đến đồng thuận hoàn toàn.
Việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt là một phần quan trọng trong tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Hội đồng Bảo an nên bắt đầu thảo luận về việc có thể đảo ngược các nghị quyết trừng phạt.
Cơ quan này nên điều chỉnh lệnh trừng phạt để phù hợp với nguyên tắc có đi có lại.
Ai cũng hiểu rằng để đi đến một sự thống nhất về việc gỡ nút thắt trong quan điểm của các bên liên quan trong tiến trình hòa bình.
Và phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên là không thể đơn giản, cần phải có thêm thời gian.
Song với Hà Nội, Việt Nam, hội nghị thượng đỉnh vừa qua đã để lại một dấu ấn mạnh mẽ về niềm tin vào sự ổn định chính trị trong lòng bạn bè quốc tế.
Việc chọn Hà Nội là địa điểm tổ chức đã cho thấy cả Hoa Kỳ và Triều Tiên đều đánh giá Việt Nam là đối tác tin cậy.
Và tin tưởng sẽ tạo ra môi trường an toàn, công bằng, thân thiện cho cuộc đối thoại giữa hai bên.
Chúng ta tự hào có thể nói là.
Khi mà cả một nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên đều chọn Việt Nam.
Thì thấy rằng cái vị thế và vị trí vai trò Việt Nam rất quan trọng trong việc đóng góp hòa bình của thế giới và khu vực.
Lý do thứ nhất là cái mối quan hệ tốt đẹp với cả hai bên.
Và lý do thứ hai thì có lẽ là cả hai nước đều thấy một cái hình mẫu của một đất nước Việt Nam.
Từ chiến tranh thoát ra khỏi chiến tranh, nghèo nàn lạc hậu, vươn lên rất là mạnh mẽ.
Và hiện nay là một trong cái nước.
Mà có cái tốc độ phát triển về kinh tế rất là nhanh chóng.
Xã hội được cải thiện và quan hệ quốc tế được mở rộng rất nhiều.
Nhìn vào những thành quả của Việt Nam trong những năm qua.
Đặc biệt là sau hơn 30 năm đổi mới, xây dựng và phát triển.
Cũng không thể phủ nhận vị thế uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng tăng cao.
GDP của Việt Nam trong giai đoạn 8 năm thì cũng đã tăng trưởng gấp đôi.
Thế và đồng thời cùng cái thời gian đó thì Việt Nam của chúng ta đã đạt được.
Việt Nam của quý vị đã đạt được thành tựu về giảm nghèo.
Vâng, và trong năm 90 thì chúng ta thấy rằng là 50% của dân số Việt Nam sống trong nghèo đói.
Thế nhưng bây giờ thì con số đấy chưa đến 5%.
Và như vậy thì rõ ràng là một cái chặng đường tuyệt vời mà Việt Nam đã trải qua.
Và chúng ta cũng đã chứng kiến rất nhiều những cái doanh nghiệp.
Cũng như các doanh nghiệp trên toàn cầu đã đến với Việt Nam.
Trong thời gian diễn ra hội nghị thượng đỉnh.
Thì các nhà lãnh đạo Triều Tiên là có đi tham quan của thủ đô Hà Nội, Đan Phượng.

Với Triều Tiên.
Với việc tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Việt Nam đã trở thành một phần trong tiến trình hòa bình.
Trở thành nhân tố kiến tạo, điều phối và xây dựng cấu trúc hòa bình ở châu Á.
Bên cạnh đó, hội nghị lần này cũng sẽ thúc đẩy hình ảnh Việt Nam.
Như một quốc gia lãnh đạo, một trung tâm của khu vực Đông Nam Á.
Chúng ta đã tổ chức thành công một sự kiện chính trị đối ngoại.
Có ý nghĩa quan trọng hàng đầu của Việt Nam trong năm 2000.
Chính Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã hai lần bày tỏ cảm ơn.
Tình cảm nồng hậu của người dân Việt Nam.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Donald Trump đã gửi lời cảm ơn.
Tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và toàn thể người dân tuyệt vời ở Việt Nam.
Nhà báo quốc tế tại Trung tâm Báo chí Quốc tế cũng như là tham khảo trên các cái trang tin quốc tế ở nước ngoài, kể cả những hãng truyền thông lớn nhất thế giới, thì chúng ta có thể thấy là họ đánh giá rất là tốt về cái công tác chuẩn bị cũng như là cái công tác phục vụ.
Cho hội nghị của Việt Nam.
Thủ đô Hà Nội đã đóng góp vào cái việc xây dựng một cái hình ảnh một nước chủ nhà.
Đầy tin cậy, đầy mến khách và có thể nói là đóng góp tích cực.
Vào những cái thành công của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần này.
Việt Nam đã để lại dấu ấn với bạn bè quốc tế bởi khát vọng hòa bình.
Mãnh liệt cho dân tộc mình.
Giờ đây thế giới lại được chứng kiến Việt Nam trở thành mảnh đất ươm mầm cho hòa bình.
Điều này đã tạo dựng lòng tin vững chắc của bạn bè trên khắp năm châu.
Và chính sách đối ngoại của Việt Nam, nâng tầm vị thế của nước ta trên trường quốc tế.
Thưa quý vị, là nước chủ nhà hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Việt Nam đã nỗ lực và chuẩn bị chú đáo về mọi mặt, an ninh an toàn tuyệt đối cho hội nghị.
Thể hiện rõ đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế và khu vực.
Việc Việt Nam được chọn là nơi tổ chức hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần hai.
Là minh chứng cho thế giới thấy mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Triều Tiên.
Mối quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ đang trên đà phát triển tốt đẹp.
Nhưng điều làm nên một tuần đặc biệt có ý nghĩa của đối ngoại Việt Nam.
Không chỉ dừng lại ở việc chúng ta đóng vai trò như một cầu nối hữu nghị.
Một điểm hẹn hòa bình mà còn ở sự chủ động tham gia kiến tạo không gian hợp tác.
Vì sự phát triển chung của khu vực và thế giới.
Điều đó cũng đã được thể hiện qua chuyến thăm hữu nghị chính thức nước ngoài đầu tiên.
Của đồng chí Nguyễn Phú Trọng trên cương vị Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Tới hai quốc gia láng giềng là Lào và Campuchia từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 2 vừa qua.
Chuyến thăm Lào Campuchia của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Diễn ra vào năm bản lề Việt Nam và Lào triển khai thực hiện nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Và hai đảng đang chuẩn bị đại hội đảng bộ các cấp tiến tới đại hội toàn quốc của mỗi đảng.
Trong khi Campuchia bước sang một giai đoạn phát triển mới.
Với việc Quốc hội và Chính phủ nhiệm kỳ mới vừa được thành lập.
Đồng thời cũng đúng vào dịp hai nước vừa tổ chức trọng thể.
Các hoạt động kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot.
Việc chọn Lào là điểm đến đầu tiên là sự khẳng định chính sách nhất quán.
Và coi trọng cao độ của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Mong muốn chung tay vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Cái cụm từ là hữu nghị vĩ đại để mà nói về cái mối quan hệ giữa Việt Nam và Lào.
Là bạn đã đưa vào trong văn kiện đại hội của bạn. Thì rõ ràng là chúng ta thấy được vĩ đại.
Ở chỗ là cái mối quan hệ gắn bó rất là lâu đời.
Gắn bó từ trong máu lửa của cuộc đấu tranh cách mạng.
Và gắn bó đi suốt chiều dài trong cuộc đấu tranh thống nhất đất nước.
Giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước cho đến cái công cuộc đổi mới ngày hôm nay.
Điểm dừng chân tiếp theo trong chuyến công du của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam là Vương quốc Campuchia.
Chuyến thăm là sự kiện chính trị quan trọng, góp phần đưa quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Giữa Việt Nam và Campuchia tiến lên bước phát triển mới.
Đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước.
Bình luận về triển vọng quan hệ Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia thời gian tới.
Ông Hoàng Bình Quân, trưởng ban đối ngoại Trung ương cho rằng.
Chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã mang lại nhiều nhận thức quan trọng.
Vừa mang tính chiến lược, định hướng lâu dài cho quan hệ giữa ta và hai nước trong giai đoạn mới.
Vừa chỉ đạo những biện pháp cụ thể nhằm kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc. Trong 9 cái.
Văn kiện ký hôm nay với Lào thì có hầu như là trên các lĩnh vực của hợp tác kinh tế đều có.
Đặc biệt là cái yếu tố kết nối, ví dụ như là hợp tác về giao thông.
Chẳng hạn, đấy là một yếu tố kết nối để tạo cơ hội cho hai nước Việt Nam và Lào.
Có những cái cơ sở để mà phát triển trong tương lai.
Tôi nghĩ cái điều đó là cái tầm quan trọng, hay nói là cái tầm chiến lược của cái chuyến thăm lần này.
Có thể nói, với những kết quả quan trọng và toàn diện.
Chuyến công du đầu tiên của đồng chí Nguyễn Phú Trọng trên cương vị Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước tới hai quốc gia láng giềng là Lào và Campuchia.
Đã tạo cơ sở vững chắc và là xung lực thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất.
Đáp ứng nguyện vọng và lợi ích chính đáng của nhân dân hai nước.
Hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực Đông Nam Á và trên thế giới.
Như vậy là một tuần đầy ắp những sự kiện đối ngoại của Việt Nam đã trôi qua thật nhanh.
Nhưng những cảm xúc tự hào và tin tưởng thì vẫn còn mãi.
Một hình ảnh Việt Nam hiếu khách, yêu chuộng hòa bình đã lan tỏa trên toàn cầu.
Và để thay cho lời kết chương trình hôm nay, xin được trích câu nói của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Việc hiện thực hóa phương châm Việt Nam là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế đã được Đảng ta triển khai từ Đại hội Đảng 11.
Tức là Việt Nam tích cực tham gia tìm giải pháp cho các vấn đề nóng của khu vực và thế giới.
Đem lại hòa bình, ổn định và phát triển.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội xin được khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.